Trong khi ở các tỉnh thành miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ là từ 33 đến 34 độ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ có mức nhiệt là 32 cho đến 33 độ. Trên biển, ở khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa.
Gió hướng nam đến tây nam cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông còn có nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.